Ngày 11 tháng 8, đồn biên phòng Nhật Lệ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết.
Đã tiếp nhận 8 thuyền viên thuộc tàu cá QB 91361 TS bị chìm tàu cách cửa biển Nhật Lệ khoảng 20 hải lý.
Hiện tất cả các thuyền viên trên tàu đều đã an toàn, sức khỏe ổn định. Trước đó.
Khi đang đánh bắt trên biển thì tàu cá QB 91361 TS bất ngờ gặp sự cố và bị chìm. Rất may.
Toàn bộ thuyền viên đã được các tàu khác trong khu vực cứu vớt kịp thời và đưa về bờ an toàn.